Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2019 sẽ chính thức khai mạc vào đêm 1 tháng 6 tới đây.
Sự kiện sẽ thu hút hàng vạn người dân và du khách đến tham quan vào mỗi đêm trình diễn.
Vì vậy, công tác bảo đảm an toàn trước, trong và sau mỗi đêm thi luôn được ban tổ chức chú trọng hàng đầu.
Năm khán đài có sức chứa gần 2 vạn chỗ ngồi được đơn vị thi công giám sát chặt chẽ.
Đáp ứng các quy trình lắp đặt theo quy chuẩn an toàn cao.
Công tác thi công được giám sát rất là chặt chẽ. Các hệ.
Các thiết bị, vật liệu đến công trường đều được kiểm định.
Và khi hoàn thành là sẽ được thí nghiệm kiểm định sức chịu tải của từng hệ thống một.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng triển khai các phương án bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian diễn ra cuộc thi.
Các đơn vị như công an thành phố, quân sự, bộ đội biên phòng được huy động lực lượng phối hợp thực hiện nhiệm vụ.
Tại khu vực khán đài chính, bãi bắn.
Cảnh sát giao thông, Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng đưa ra nhiều giải pháp điều tiết giao thông.
Tại các nút điểm khu vực trung tâm, tránh xảy ra tình trạng ùn tắc kẹt xe.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với các ngành địa phương như công an thành phố, sở du lịch, sở văn hóa thể thao du lịch.
Rồi các đơn vị tổ chức sự kiện tổ chức họp cùng với các doanh hiệp hội vận tải, các doanh nghiệp.
Chúng tôi đề xuất tham Ủy ban Nhân dân thành phố xây dựng cái lộ trình phân luồng giao thông.
Cũng như đề xuất một số thời điểm hạn chế phương tiện giao thông tham gia hoặc là cấm xe một số thời điểm để đảm bảo cho cái lễ hội pháo hoa được diễn ra an toàn.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng về mọi mặt, ban tổ chức lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2000.
Đang hướng đến một kỳ lễ hội pháo hoa thành công, chuyên nghiệp và an toàn.